Thưa quý vị, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục đi qua khu vực Trung Trung Bộ.
nối với cơn bão số 5 kết hợp với gió mùa Tây Nam có cường độ trung bình đến mạnh.
Nên hôm nay ở Trung và Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông.
Mưa rông tập trung vào chiều và tối.
Cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa 20 40 mm trong 24 h.
Có nơi trên 60 mm trong 24 giờ.
Quý vị cần hết sức lưu ý đề phòng và hạn chế đi ra đường.
Bởi trong mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá cũng như là gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn, lốc sét, mưa đá là cấp một.
Trong khi đó, khu vực Bắc Bộ có mây, đêm và sáng sớm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Nhiệt độ thấp nhất là từ 22 đến 25 độ, có nơi dưới 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất là từ 31 cho tới 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Với thời tiết mưa ở hầu khắp cả nước như thế này thì quý vị nếu phải ra đường.
Hãy lưu ý các biện pháp che mưa và không quên đeo khẩu trang để phòng chống covid mười chín.